Này bị bỏ quên cả. Tất cả các quốc gia đều nêu lên và cũng bày tỏ cái sự mong muốn là có được một cái môi trường ổn định. 25 năm sau ngày gia nhập ASEAN, tình hình khu vực và quốc tế đã có nhiều thay đổi.
Việt Nam giờ đây phải đảm nhiệm trọng trách là lá cờ đầu trong khu vực.
Năm 2020 là lần thứ ba Việt Nam đảm nhận cương vị chủ tịch luân phiên.
Tiếp bước những thành quả trước đây trong năm nay.
Việt Nam tiếp tục được các thành viên ASEAN cũng như các nước đối tác đặt kỳ vọng rất lớn.
Trong việc dẫn dắt và thúc đẩy ASEAN có những bước tiến mới.
Nhất là trong giai đoạn nhiều sóng gió bởi những thách thức mới chưa từng có trong lịch sử.
Như đại dịch COVID-19, sự cạnh tranh giữa Mỹ và Trung Quốc.
Cùng những căng thẳng và thách thức đa phương khác.
Năm 2020, cộng đồng ASEAN đã kịp thời hành động, chủ động thích ứng.
Gắn kết các quốc gia đối phó với đại dịch COVID-19 đang hoành hành trên toàn cầu.
Sau sự thành công của hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN và ASEAN cộng 3 về ứng phó với COVID-19. Đúng rồi,
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 cũng được tổ chức trực tuyến lần đầu tiên.
Việt Nam đã thể hiện năng lực không chỉ trong việc lãnh đạo ASEAN.
Mà còn thể hiện khả năng của mình trong việc giải quyết những vấn đề phát sinh trên thế giới và khu vực.
Đây là minh chứng rõ ràng về vai trò nổi bật của Việt Nam trên cương vị là Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Tại hội nghị cấp cao trực tuyến ASEAN, các quốc gia thành viên đã đưa ra tuyên bố tầm nhìn.
Của các nhà lãnh đạo ASEAN về gắn kết và chủ động thích ứng, vượt lên thách thức và hướng tới phát triển bền vững.
Trở thành kim chỉ nam cho ASEAN trên con đường phát triển và hội nhập.
Dưới sự dẫn dắt của Việt Nam.
Các quốc gia trong khu vực đã cùng chia sẻ những kết quả ban đầu đáng khích lệ trong cuộc chiến chống COVID-19.
Và các sáng kiến như lập quỹ ứng phó dịch COVID-19 của ASEAN, kho dự trữ vật tư y tế của khu vực.
Bộ quy trình vận hành tiêu chuẩn của ASEAN cho các tình huống y tế công cộng khẩn cấp.
Xây dựng kế hoạch phục hồi toàn diện sau dịch bệnh.
Việt Nam chúng ta đã có được một cái đà 25 năm tham gia ASEAN rất là thuận lợi.
Chúng ta sẽ tiếp tục phát huy cái vị thế đó.
Cũng như là sẽ tiếp tục đóng góp vào ASEAN để mà đóng góp vào cái chung.
Cũng như là tận hưởng được những cái lợi ích mà ASEAN đem lại cho chúng ta.
Với tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng như chính chủ đề mà Việt Nam đưa ra cho năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Việt Nam đã đóng góp cho sự phát triển lớn mạnh và bền vững của ASEAN.
Đồng thời cho thế giới thấy một ASEAN có nội lực, bản lĩnh.
Cùng vượt qua khó khăn dưới sự lãnh đạo của quốc gia, Chủ tịch Việt Nam.